Sau khi xảy ra sự cố chìm tàu tại cửa biển Gành Hào, ngành chức năng tỉnh Bạc Liêu đã huy động hơn 20 tàu cùng hàng trăm người tham gia cứu nạn.
Bảy người bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Tính đến cuối ngày 6 tháng 4, các nạn nhân này đã qua cơn nguy kịch.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết, tính đến 18 giờ ngày 6 tháng 4, 17 nạn nhân trong vụ tai nạn chìm tàu trên sông Gành, Bạc Liêu được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện đã qua cơn nguy kịch.
Hiện tại các nạn nhân đã tỉnh táo, tiếp xúc nói chuyện được với người nhà.
Bệnh viện Đa khoa huyện Đông Hải cho biết, phần lớn nạn nhân nhập viện với triệu chứng ngạt nước, tràn phổi, phù phổi cấp.
Công tác cấp cứu điều trị đã và đang được triển khai tích cực, nếu các nạn nhân hồi phục tốt sẽ xuất viện trong 2 ngày tới.
Liên quan đến vụ tai nạn, nhằm hỗ trợ gia đình có người gặp nạn, địa phương đã hỗ trợ bước đầu cho gia đình có người tử vong 16,5 triệu đồng, người bị thương 8 triệu đồng.
Nguyên nhân bước đầu được cơ quan chức năng nhận định là do tàu gặp phải sóng to gió lớn, chở quá tải, tài công có dấu hiệu không chấp hành nghiêm các quy định an toàn giao thông đường thủy.
Hiện ngành chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.